chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thế nhưng thời gian qua, có không ít những cá nhân vi phạm pháp luật khiến cho hình ảnh tốt đẹp của người thầy giáo phần nào trở nên méo mó.
Tại Tiền Giang, những ngày đầu tháng 4, một sự việc như thế lại diễn ra khiến cho dư luận vô cùng phẫn nộ khi nam giáo viên dạy âm nhạc có hành vi thiếu chuẩn mực với nữ sinh lớp 8.
Làm việc với lực lượng công an, thầy giáo đẹp trai đã thừa nhận có hành vi và chỉ cách cho học trò nói dối để thoát tội.
Theo thông tin trong bài viết đăng tải trên báo Tiền Phong vào chiều ngày 18 tháng 4, Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Tiền Giang tổ chức họp báo quý 1 năm 2023.
Tại cuộc họp báo, Đại tá Nguyễn Văn Lộc, Phó Giám đốc Công an tỉnh Tiền Giang thông tin về vụ án này vừa xảy ra ở địa phương.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Mỹ Tho đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Sơn Hà, 27 tuổi, là giáo viên bộ môn âm nhạc, trường Trung học cơ sở Xuân Diệu.
Để điều tra về hành vi giở trò đồi bại với người dưới 16 tuổi.
Đáng chú ý, thông qua những hình ảnh đăng tải trên mạng xã hội, thầy giáo có ngoại hình khá đẹp trai và sáng láng.
Đại tá Lộc nói, hiện bị can đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Theo đó, Hà thừa nhận có hành vi đồi bại với nữ sinh lớp 8 tại nhà và một số địa điểm khác.
Trả lời vì sao bước đầu nhà trường báo cáo với cơ quan chức năng do nữ sinh tự tạo Facebook giả để nhắn tin qua lại với Hà.
Nhằm gây mất uy tín cho thầy giáo và nhà trường.
Đại tá Lộc thông tin, quá trình điều tra, công an phát hiện bị can Hà đã dụ dỗ hướng dẫn nữ sinh khai báo không đúng sự thật về việc do ghét thầy nên dựng chuyện bêu xấu.
Trước đó, khi xuất hiện các tin nhắn trên mạng, nhà trường đã cung cấp thông tin cho rằng nữ sinh này ghét thầy giáo nên tạo tin nhắn giả.
Nhằm gây mất uy tín cho thầy giáo và nhà trường.
Sau buổi làm việc, nữ sinh đã nhận sai, xin lỗi công khai nhà trường và thầy giáo Nguyễn Sơn Hà.
Tuy nhiên, phụ huynh của nữ sinh trên đề nghị công an vào cuộc làm rõ.
Tại cơ quan công an, Hà thừa nhận có nhắn tin gạ tình và nhiều lần có hành vi đồi bại với nữ sinh này.
Ngoài ra, bị can thừa nhận do lương tâm cắn rứt chuyện vụ oan học sinh nên người này đã thú nhận.
Giải thích về sự bất nhất này, Đại tá Lộc cho biết do trước khi cơ quan công an vào cuộc.
Nhà trường và ngành giáo dục thành phố Mỹ Tho chỉ dựa vào giải trình của thầy Hà nên dẫn đến những thông tin sai lệch.
Sau khi vụ việc vỡ lở, bà Lê Thị Bé Phượng, Phó Chủ tịch UBND thành phố Mỹ Tho cho biết.
Địa phương cùng nhà trường đã có những hoạt động động viên, thăm hỏi, cùng gia đình ổn định tinh thần cho nữ sinh để em không bị áp lực tâm lý.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc, nhiều người đồng tình rằng hành vi của thầy giáo là không thể chấp nhận được, không chỉ vi phạm pháp luật mà còn gây ảnh hưởng xấu đến hình ảnh chuẩn mực của người giáo viên đứng lớp.
Vụ việc ở Tiền Giang vừa qua không phải là trường hợp duy nhất về hành vi thiếu chuẩn mực của thầy giáo với học sinh, mà mới đây tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình, một thầy hiệu trưởng cũng đã bị khởi tố bắt tạm giam do có hành vi giở trò đồi bại với hai nữ sinh lớp 9.
Hòa Bình khởi tố hiệu trưởng sàm sỡ hai nữ sinh lớp 9.
Thông tin trên báo Dân Trí cho biết, ngày 17 tháng 4, Công an huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Bạch Công Tình, hiệu trưởng trường trung học và trung học cơ sở xã Bình Sơn.
Các quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Kim Bôi phê chuẩn.
Trước đó, Công an xã Bình Sơn, huyện Kim Bôi tiếp nhận tin báo thụ lý vụ việc cháu TTHN và PTT cùng 15 tuổi, học lớp 9 trường trung học và trung học cơ sở Bình Sơn.
Tố cáo bị ông Bạch Công Tình, hiệu trưởng của nhà trường sàm sỡ.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân xã Bình Sơn, chiều ngày 5 tháng 4, khi cháu N đang học thì được một giáo viên bộ môn bảo lên gặp thầy hiệu trưởng nói chuyện.
Cháu N lên phòng thì thấy ông Tình đang nghe điện thoại. Lúc này ông Tình vẫy cháu N lại gần rồi dùng tay ôm eo, cháu N thoát ra được.
Nói chuyện điện thoại xong, ông Tình hỏi cháu N về việc học tập và chuyện nhạy cảm, sau đó cho học sinh này về lớp.
Khi N ra khỏi phòng, ông Tình bảo N gọi học sinh PTT lên phòng gặp ông. Lúc nữ sinh T lên gặp, ông Tình đã sờ soạng bộ phận nhạy cảm của em này.
Sau khi sự việc xảy ra, hai học sinh đã báo cáo với các thầy cô trong trường và gia đình.
Ông Bạch Công Tình sau đó đã đến nhà các nữ sinh gặp gỡ, xin lỗi các nữ sinh và gia đình.
Ông này cũng thừa nhận hành vi thiếu chuẩn mực và nhận trách nhiệm của bản thân.
Làm thầy, lợi dụng vị trí là một hiệu trưởng để gọi học sinh nữ vào phòng rồi có hành vi đồi bại.
Điều này còn tệ hơn những người có hành vi tương tự nhưng không phải là người thầy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Kim Bôi tiếp tục điều tra.
Những tưởng với lương tâm và đạo đức của một người quản lý giáo dục sẽ không cho phép thầy hiệu trưởng có những hành vi thiếu chuẩn mực như vậy.
Thế nhưng, sự việc diễn ra ngay trong trường khiến cho dư luận hết sức bàng hoàng.
Thời gian tới, hiệu trưởng này có lẽ sẽ khó tránh khỏi những hình phạt nghiêm minh của pháp luật.
Vừa rồi chỉ là hai trong số nhiều trường hợp bị phanh phui trong thời gian qua.
Khi nạn nhân chủ động tố cáo hoặc có sự can thiệp của cơ quan công an.
Có thể còn có những nữ sinh bị lạm dụng nhưng không dám hoặc vì lý do nào đó đã không tố cáo.
Trước những vụ việc như thế, rất cần có những biện pháp để bảo vệ các em học sinh.
Đặc biệt là các em học sinh nữ, để hạn chế tối đa những hành vi thiếu chuẩn mực trong nhà trường.
Thầy giáo làm bậy với học sinh, làm sao để bảo vệ con trẻ?
Phó giáo sư tiến sĩ Lâm Bá Nam, Chủ tịch Hội Dân tộc học và Nhân học Việt Nam.
Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam cho rằng.
Việc các thầy giáo làm bậy với học sinh là một hiện tượng đau xót nhưng lại không phải hiếm gặp.
Hiện tượng này xảy ra liên quan tới nhân cách, đạo đức nhà giáo.
Nhà giáo dạy người nên ngoài mặt chuyên môn thì đạo đức nhà giáo đóng vai trò quan trọng hàng đầu.
Trong vụ việc giáo viên làm bậy với học sinh, có hai vấn đề cần bàn luận.
Thứ nhất, phải khẳng định đây là hành vi vi phạm pháp luật, do đó phải xử nghiêm theo luật.
Thứ hai là hành vi này liên quan tới quyền con người và quyền trẻ.
Do đó, ngoài việc xử lý các hành vi này theo pháp luật.
Cần phải tăng cường đạo đức nhà giáo trong hệ thống giáo dục Việt Nam.
Ông Nam nói, chúng ta đã xử lý nhiều vụ việc tương tự, nhưng những hiện tượng này vẫn xảy ra.
Đã đến lúc ngành giáo dục không chỉ bàn đến văn hóa công sở mà phải tính đến môi trường giáo dục.
Xưa nay chúng ta hay nói đến môi trường giáo dục liên quan học trò.
Nhưng môi trường giáo dục phải có cả thầy lẫn trò, những người làm công tác quản lý giáo dục.
Còn theo tiến sĩ luật Đặng Văn Cường.
Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam.
Những vụ thầy giáo làm bậy học sinh gây rúng động dư luận.
Bởi những đối tượng thực hiện hành vi này lại mang danh thầy giáo, nạn nhân lại chính là các học sinh.
Những người mà đối tượng này có nghĩa vụ chăm sóc, giáo dục.
Hành vi của đối tượng này đã làm ô uế môi trường học đường.
Làm ảnh hưởng đến thanh danh của nghề cao quý nên cần phải xử lý bằng chế tài nghiêm minh của pháp luật.
Có lẽ với trẻ em, ngoài ngôi nhà của mình.
Trường học sẽ là nơi các em cảm thấy an toàn nhất, được yêu thương, chăm sóc và giáo dục tốt nhất.
Tuy nhiên, trẻ em bị giở trò đồi bại ngay tại nhà trường.
Người thực hiện hành vi lại chính là người thầy đang dạy dỗ mình.
Điều này không thể chấp nhận được.
Do đó, bên cạnh việc xem xét xử lý nghiêm minh đối với đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngành giáo dục cũng cần phải kiểm tra, rà soát để kịp thời phát hiện ra những đối tượng không đủ năng lực phẩm chất.
Lại lọt vào bộ máy giáo dục.
Tiến sĩ Cường cho biết, đối với các bậc phụ huynh, cần phải để tâm hơn nữa.
Nếu phát hiện ra con có biểu hiện tâm lý bất thường, cảm thấy hoang mang, lo sợ.
Thì phải kịp thời tìm hiểu, xác định làm rõ nguyên nhân sự việc.
Nếu nghi ngờ con mình bị lạm dụng, phải có động thái can thiệp, hỗ trợ kịp thời.
Những vụ việc trên cho thấy các bậc phụ huynh cũng có thể đang thiếu trách nhiệm.
Thiếu sát sao với con em mình để những đứa trẻ ở vào những tình huống nguy hiểm mà không hề hay biết.
Việc tiếp xúc gần gũi với con, trò chuyện hàng ngày là việc hết sức quan trọng.
với các bậc phụ huynh
Huynh để kịp thời nắm bắt diễn biến tâm lý, phát hiện những điều bất thường để bảo vệ con tốt hơn.
Khi phát hiện các thầy giáo, cô giáo không đủ phẩm chất đạo đức, có dấu hiệu vi phạm.
Cần phải lưu giữ chứng cứ, kịp thời báo cáo cho nhà trường.
Cơ quan chức năng biết để ngăn chặn, can thiệp, xử lý kịp thời, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Từ những vụ việc thầy giáo có hành vi vượt quá giới hạn với nữ sinh như ở Tiền Giang và Hòa Bình vừa qua.
Nhà trường cũng như gia đình.
Cần phải có các biện pháp cụ thể để bảo vệ các em khỏi những tổn thương về sức khỏe và tâm lý.
Chẳng hạn như giáo viên trong nhà trường thì cần phải quan tâm theo dõi, nhắc nhở học sinh, đặc biệt là nữ sinh.
Biết cách tự vệ trước các loại lạm dụng, gạ tình, phải biết chủ động tố giác tội phạm, dùng công cụ pháp luật để bảo vệ mình.
Bên cạnh đó, mỗi gia đình đều phải giáo dục con cái để các em biết cách tự bảo vệ trước tệ nạn này.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.